Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Liên bang Nga Sergei Lavrov.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh.
Đang có chuyến thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày 23 tới ngày 25 tháng 11.
Ngày 23 tháng 11, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã gặp và làm việc với Phó Thủ tướng Liên bang Nga.
Arkady Dvorkovich, Phó Chủ tịch thứ nhất Duma Quốc gia Hạ viện Nga Ivan Melnikov.
Và Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Liên bang Nga Nikolai Fedorov.
Tại cuộc gặp với ông Arkady Dvorkovich, hai bên bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đối tác chiến lược.
Toàn diện Việt Nam Liên bang Nga phát triển năng động trong thời gian qua.
Hai bên nhất trí sẽ phối hợp chặt chẽ, triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do FTA.
Giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu với mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương.
Lên 10 tỷ usd vào năm 2025.
Hai phó thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hai nước.
Tham gia đầu tư trong các lĩnh vực như năng lượng.
Dầu khí, đường sắt, chế tạo máy, công nghiệp nhẹ, nông nghiệp và nhất trí cần khai thác tốt tiềm năng.
Hai nước đẩy mạnh hợp tác hiệu quả trên các lĩnh vực quốc phòng an ninh, khoa học công nghệ.
Hợp tác giữa các địa phương hai nước trong thời gian tới.
Tại cuộc gặp với ông Ivan Melnikov, hai bên bày tỏ sự hài lòng về kết quả hợp tác tích cực.
Hiệu quả, sự phối hợp chặt chẽ trên trường quốc tế giữa hai quốc hội Việt Nam và Quốc hội Liên bang Nga.
Thời gian qua và mong muốn cơ quan lập pháp hai nước tiếp tục tăng cường phối hợp, nâng vai trò giám sát.
Trong việc bảo đảm thực thi hiệu quả các điều ước quốc tế mà hai bên cùng quan tâm, trong đó có Hiệp định.
Thương mại tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á Âu và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga. Phó Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực, thành tích của Đại sứ quán.
Được trong thời gian qua, bày tỏ tin tưởng trong thời gian tới, cán bộ nhân viên đại sứ quán sẽ tiếp tục.
Nỗ lực khắc phục khó khăn, triển khai thực hiện hiệu quả đường lối chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Góp phần quan trọng vào việc củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị, truyền thống và đối tác chiến lược.
Toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.